Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với 8 đối tượng liên quan đến đường dây đánh bạc qua mạng Internet với số tiền hơn 600 tỷ đồng.
Theo lực lượng chức năng, 8 đối tượng bị khởi tố gồm Huỳnh Quốc Việt, Huỳnh Văn Trường, Hạ Ngọc Vi.
Nguyễn Công Huy, Nguyễn Văn Tuấn cùng chú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, Nguyễn Quốc Đông trú tại.
Thành phố Đà Nẵng, Nguyễn Việt Cường, Ngô Văn Dũng cùng chú tại tỉnh Gia Lai. Các đối tượng này bị khởi tố.
Để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, ngày 22 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với cục A06 và công an các địa phương đồng loạt.
Tiến hành triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc liên tỉnh qua mạng internet do Huỳnh Quốc Việt.
Sinh năm 1981 cầm đầu cùng hàng trăm đối tượng trong nước tham gia, với số tiền xác định ban đầu là hơn 600 tỷ đồng.